Thưa quý vị, trước những diễn biến phức tạp do xung đột vũ trang ở Ukraine ảnh hưởng tới người dân Việt Nam sinh sống, học tập, làm việc tại đây.
Vào ngày 3 tháng 3 năm 2022, trên cơ sở kiến nghị của Bộ Ngoại giao, Chính phủ đã phê duyệt chủ trương tổ chức chuyến bay đưa người Việt có nhu cầu về nước.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Ngoại giao đang phối hợp với Bộ Giao thông Vận tải tổ chức hai chuyến bay đưa người Việt và gia đình từ Ukraine về nước.
Dự kiến một chuyến bay từ Rumani ngày 7 tháng 3 năm 2022 và một chuyến bay từ Ba Lan ngày 8 tháng 3 năm 2022.
Bộ Ngoại giao sẽ chủ trì, phối hợp với các bộ ngành liên quan tiếp tục triển khai việc sơ tán người Việt và thành viên gia đình khỏi khu vực nguy hiểm tại Ukraine.
Đưa sang các nước láng giềng và đưa những người có nhu cầu về nước tùy theo tình hình và khả năng đáp ứng.
Tổ công tác bảo hộ công dân của Bộ Ngoại giao và các cơ quan đại diện đang tiếp tục theo dõi sát tình hình.
Chủ động tiếp nhận yêu cầu bảo hộ công dân, nhu cầu sơ tán về nước của bà con người Việt thông qua đường dây nóng bảo hộ công dân của Bộ Ngoại giao và các cơ quan đại diện.
Trong trường hợp cần hỗ trợ hoặc có nhu cầu sơ tán về nước, người Việt Nam tại Ukraine và các nước lân cận có thể liên hệ đăng ký thông tin với Bộ Ngoại giao hoặc các cơ quan đại diện Việt Nam tại các nước như sau.
Bộ Ngoại giao +84 965 411 118, +84 981 84 84 84, theo địa chỉ email bảo hộ.
Đại sứ quán Việt Nam tại Ukraine, +380 63 863.
Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga, +7991 682 1617. Đại sứ quán Việt Nam tại Ba Lan.
Đại sứ quán Việt Nam tại Rumani 00407 446 45037. Đại sứ quán Việt Nam tại Slovakia.